Tại Hà Nội, Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam phối hợp với Bộ Ngoại giao.
Tổ chức hội thảo quốc tế chính sách hướng đông của các quốc gia châu Phi Trung Đông.
Các đại biểu cho rằng Việt Nam và các quốc gia châu Phi Trung Đông.
Có rất nhiều lợi thế để hợp tác, bổ trợ cho nhau cùng phát triển.
Châu Phi Trung Đông là khu vực thị trường rộng lớn gồm 55 quốc gia châu Phi và 15 quốc gia Trung Đông.
Với dân số hơn 1,5 tỷ người.
Đây là yếu tố tiềm năng và là thế mạnh có thể thúc đẩy phát triển hợp tác thương mại và đầu tư.
Tại hội thảo, các tham luận của đại biểu cho rằng các nước châu Phi, Trung Đông.
Có chính sách hợp tác tương đối linh hoạt với các đối tác châu Á.
Trên cơ sở tôn trọng lẫn nhau cùng có lợi, phù hợp với nguyên tắc quan hệ quốc tế hiện đại.
Hai bên cần tiếp tục bổ sung, hoàn thiện các cơ chế hợp tác này.
Ở khu vực châu Á, Việt Nam là điểm đến hấp dẫn của các quốc gia châu Phi, Trung Đông.
Bởi mối quan hệ truyền thống tốt đẹp cũng như triển vọng hợp tác trong nhiều lĩnh vực.
Nhiều hiệp định thỏa thuận đã được ký kết nhằm tạo hành lang pháp lý thuận lợi.
Cho các hoạt động hợp tác kinh tế thương mại và trong nhiều lĩnh vực khác.
Chúng ta sẽ tăng cường hơn nữa hợp tác về trên tất cả các lĩnh vực.
Đặc biệt là ưu tiên về hợp tác kinh tế, tăng cường giao lưu nhân dân.
Tăng cường giao lưu giữa các doanh nghiệp để làm sao có được cái hợp tác thật là thiết thực.
Hiệu quả đóng góp vào sự phát triển của cả hai khu vực.
Đồng thời chúng ta cũng sẽ tăng cường hợp tác trên các cái diễn đàn đa phương để cùng nhau chung tay giải quyết.
Các cái vấn đề mà thế giới đang phải đối mặt để duy trì hòa bình, ổn định, an ninh và hợp tác trên thế giới.
Các tham luận của đại biểu đã đề cập đến nhiều lĩnh vực mặt hàng, sản phẩm tiềm năng của Việt Nam.
Xuất khẩu sang khu vực này như điện thoại và các loại linh kiện, hàng dệt may, giày dép, máy vi tính.
Sản phẩm điện, điện tử, sữa và nông sản. Xin được cảm ơn Chủ tịch.
Ngược lại, các nước châu Phi, Trung Đông có thế mạnh ở các mặt hàng như khí đốt hóa lỏng.
Chất dẻo nguyên liệu, kim loại thường, phân bón, thức ăn gia súc và nguyên liệu hóa chất.
Nguyên phụ liệu dệt may, bông, gỗ, đồng, quặng.
Thế mạnh của Ai Cập là du lịch thủy sản, nghề cá, dầu khí. Trong khi đó.
Việt Nam có thế mạnh về các sản phẩm nông nghiệp như chè, thủy sản, gạo, hạt điều.
Cà phê, hạt tiêu, dệt may, cao su. Do đó, theo tôi, triển vọng hợp tác giữa hai nước.
Cũng như giữa Ai Cập và các quốc gia châu Á là rất tiềm năng. Tôi hy vọng sau hội thảo sẽ có nhiều.
Giải pháp thúc đẩy hơn nữa trong nhiều lĩnh vực lợi thế của các bên.
Khu vực châu Phi và Trung Đông có dân số đông, kinh tế cũng có những sự phát triển không đồng.
Đều. Chính vì vậy, hợp tác với các quốc gia châu Á là mục tiêu chúng tôi hướng đến để có sự cân.
Bằng trong phát triển kinh tế thương mại giữa các quốc gia. Khu vực này có điều kiện thời tiết.
Thiên nhiên không thuận lợi nên các mặt hàng nông nghiệp thế mạnh của các quốc gia châu Á sẽ.
Là mặt hàng chủ lực chúng tôi nhập khẩu trong thời gian tới. Bên cạnh những thuận lợi, tại hội thảo.
Các đại biểu cũng chia sẻ nhiều khó khăn trong thúc đẩy hợp tác kinh tế thương mại giữa các quốc.
Gia châu Phi, Trung Đông và Việt Nam và châu Á. Tình hình chính trị xã hội ở một số nước châu Phi.
Trung Đông vẫn còn chưa ổn định, tình trạng lừa đảo và gian lận thương mại vẫn còn ở một số quốc.
Gia. Về thanh toán, các doanh nghiệp châu Phi thường đề nghị trả chậm, ít sử dụng thư tín dụng, đặc.
Biệt, việc trao đổi đoàn các cấp vẫn còn hạn chế, số lượng doanh nghiệp có quy mô tài chính lớn sang.
Kinh doanh và đầu tư tại thị trường của nhau chưa nhiều, hoạt động xuất nhập khẩu chủ yếu thông qua.
Trung gian. Một số giải pháp chính sách đã được các đại biểu đề xuất để triển khai thực hiện trong thời.